Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo thực hiện nhằm triển khai chỉ thị số 24 CTTT của Thủ tướng đã nhận được nhiều sự đóng góp và ủng hộ từ cá nhân, tập thể, tổ chức, hỗ trợ máy tính, dịch vụ viễn thông đối với những học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là các em học sinh đang ở vùng có dịch COVID-19. Giúp các em học tập hôm nay là chăm lo cho tốc độ và chất lượng phát triển đất nước trong tương lai. Đường truyền mạng, sóng và thiết bị máy tính cho các em là sự kết nối vật lý và cơ giới, phục vụ học tập, nhưng cũng là sự kết nối bền chặt hơn, con người với con người, sự kết nối các vùng miền và kết nối hiện tại với tương lai. Đông đảo cư dân mạng chia sẻ, mỗi chiếc máy tính có thể giúp hàn gắn một vết đứt gãy giáo dục trong đại dịch COVID-19, đồng thời tạo cơ hội cho thế hệ tương lai tiếp cận kho tri thức mở. Việc hỗ trợ hàng triệu học sinh lúc này là hỗ trợ cho cả một thế hệ. Giảm bớt khó khăn và thiệt thòi cho các em hôm nay là chúng ta giảm bớt gánh nặng xã hội cho hàng chục năm về sau. Những chính sách hỗ trợ xã hội và chăm lo cho cuộc sống của người dân rất quan trọng trong giai đoạn dịch bệnh khó khăn hiện nay.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải mới đây đã xây dựng các phương án để hoạt động trở lại các loại hình vận tải.
Trong đó đã lên các phương án cụ thể.
Tùy theo tình hình dịch bệnh tại các địa phương trên cả nước. Và một trong những loại hình đang được lấy ý kiến đó là vận tải hành khách đường sắt.
Vậy ngành đường sắt đang lên các phương án như thế nào?
Khi chính thức hoạt động trở lại thì hành khách, nhân viên sẽ cần phải chú ý các biện pháp phòng chống dịch bệnh ra sao?
Quý vị hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thay vì không khí vắng vẻ những ngày thực hiện giãn cách xã hội, sau hơn một tháng, ngày hôm nay, ga Hà Nội đã trở nên nhộn nhịp hơn nhiều.
Tuy nhiên, không phải là do sự có mặt của các hành khách mà các nhân viên tại ga đang bắt đầu tổng vệ sinh.
Bàn ghế, tay nắm cửa, lan can, khu vực trong các toa tàu đều được sát khuẩn để chuẩn bị các phương án hoạt động vận tải hành khách.
Qua nghiên cứu thị trường với là đối chiếu với tình hình dịch bệnh trên toàn quốc thì chúng tôi xây dựng kế hoạch phục hồi lại cái vận tải khách cũng rất là khiêm tốn thôi.
Tức là đang khôi phục là mỗi cái tuyến, mỗi cái đoàn tuyến thì mới khôi phục là chạy lại một đôi tàu.
Đối với cái năng lực vận tải hiện nay, về con người, về phương tiện thiết bị, về ga tàu thì chúng tôi chuẩn bị rất là sẵn sàng.
Bất cứ khi nào cũng khôi phục lại được.
Căn cứ theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải, ngành đường sắt cũng lên các phương án phân vùng để hoạt động vận tải hành khách.
Tùy theo tính chất mức độ dịch bệnh diễn biến tại các địa phương, từ đấy ngành đường sắt sẽ thống nhất về các chuyến tàu vận tải hành khách.
Theo Tổng công ty Vận tải Đường sắt Việt Nam, đơn vị này đang lên kế hoạch cho hoạt động vận tải khách trở lại khi có quyết định.
Theo đó, đối với hành khách, cần thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K, đồng thời hạn chế nói chuyện, ăn uống trong suốt chuyến đi.
Đối với lái tàu và nhân viên phục vụ phải được đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 cả trước, trong và sau khi kết thúc thời gian làm việc theo đúng các quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ nhất là chưa phát hiện ra một cái trường hợp lây nhiễm chéo nào ở trên tàu.
Khi mà vận chuyển hành khách với cái đặc điểm là cái vận tải đường sắt thì nó có quy trình, tức là đi từ ga này đến ga kia.
Thế thì cái việc mà dừng đỗ đón trả đều theo cái quy định và có cái sự liên hệ chặt chẽ mật thiết với địa phương.
Rồi không gian trên tàu thì thoáng, không khí thì tươi.
Đấy, rồi cái việc mà chấp hành các cái giải pháp chống dịch rất là nghiêm túc.
Ví dụ phun khử khuẩn toa xe rồi là tiếp đội ngũ tiếp viên rồi lái tàu thì đều được tiêm đầy đủ.
Hiện Cục Đường sắt đã gửi văn bản tới 22 tỉnh, thành phố về việc khởi động lại vận tải hành khách trên toàn tuyến.
Tuy nhiên, để đảm bảo hiệu quả thì các cơ quan chức năng cũng cần tính toán đến các phương án đồng bộ, tránh đứt gãy giữa các tuyến trên đường sắt.
Cần một cái sự đồng bộ, đồng thuận và đồng bộ.
Tức là các cái địa phương thì có cái đồng ý ở trên toàn tuyến thì mới có thể là lập tàu và chạy tàu được.
Tránh trường hợp là ví dụ như một số ga của một số địa phương thì đồng ý, nhưng mà một số ga trên tuyến thì lại không đồng ý.
Hoặc nữa là cái chính sách nó thiếu đồng bộ, là cùng là chỉ thị 15, cùng là chỉ thị 19 hoặc là cùng là chỉ thị 16 thì phải có những cái quy định đón trả dừng đỗ giống nhau.
Tránh trường hợp là mỗi địa phương quy định mỗi khác thì rất là khó cho vận tải đường sắt về hành khách là khôi phục lại.
Bên cạnh đó, ngành đường sắt cũng đã chuẩn bị các phương án phối hợp với các địa phương khi có các tình huống bất ngờ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh. Đồng thời, thường xuyên cập nhật những quy định trong công tác phòng chống dịch để thông tin tới khách hàng.
Các cái phương án tại các nhà ga khi mà đón tiếp hành khách quay trở lại.
Thứ hai nữa, về cái việc mà nếu mà test nhanh Covid, chúng tôi cũng đã trao đổi với y tế dự phòng và trách nhiệm của y tế dự phòng của đường sắt nói riêng.
Và chúng tôi cũng sẽ trao đổi với y tế dự phòng của địa phương tại các khu nhà ga để làm sao tổ chức cái phương án test nhanh.
Cho hành khách đi tàu thuận tiện nhất, đảm bảo để hành khách tham gia được đi tàu và đảm bảo an toàn khi đến các tỉnh.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng dự kiến tiếp tục tổ chức chạy các đoàn tàu chuyên biệt.
Vận chuyển công dân từ thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam trở về địa phương khi các địa phương có nhu cầu.
Thống kê cho thấy, trong đợt dịch mới đây nhất, đã phối hợp với 6 địa phương vận chuyển gần 3.000 hành khách từ phía Nam về các tỉnh, thành phố.
Theo dự kiến, nếu được đồng ý, hoạt động vận tải hành khách sẽ chính thức được hoạt động trở lại từ ngày mai, mùng 7 tháng 10.
Cũng liên quan đến lĩnh vực giao thông, trong bối cảnh ứng phó với làn sóng thứ tư của đại dịch COVID-19.
Luồng xanh đã tạo thuận lợi lưu thông cho phương tiện vận tải.
Khi giải quyết hữu hiệu vấn đề luân chuyển hàng hóa, khơi thông huyết mạch vận tải toàn quốc.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành thì những quy định về phòng chống dịch và việc áp dụng không đồng nhất giữa các địa phương đang gây khó khăn cho doanh nghiệp vận tải.
Giải pháp nào để tháo gỡ khó khăn cho vận tải luồng xanh, tiến tới nối lại cả hoạt động vận tải hành khách sẽ là nội dung của tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của chuyên gia giao thông, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy. Vâng ạ, lời đầu tiên thì là xin.
Cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa tiến sĩ, mặc dù chính phủ đã có những quy định rõ ràng về tạo thuận lợi cho lưu thông vận chuyển hàng hóa trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên trên thực tế thì tại nhiều địa phương thì đã có những cái quy định riêng, ví dụ như là hiệu lực của giấy xét nghiệm COVID-19 thì còn ít hơn cả 72 giờ.
Hay là yêu cầu xét nghiệm tất cả các lái xe, tài xế ra vào thành phố.
Dù là xét nghiệm âm tính thì vẫn còn hiệu lực, hoặc thậm chí là yêu cầu lái xe phải xét nghiệm đến 3 lần cho cùng một cái chuyến hàng.
Theo ông thì điều này đã gây những cái khó khăn gì cho các doanh nghiệp vận tải? Chúng ta thấy là cái việc mà Bộ Giao thông tạo ra cái luồng xanh ấy, nó sẽ là cái tác dụng rất lớn trong vấn đề làm cho giao thông nó thông suốt, nó liên tục và nó giảm bớt thời gian. Tuy nhiên ấy,
Các địa phương tạo ra cái sự cát cứ, tạo ra những cái yếu tố bất lợi để cho phương tiện lưu thông là điều chúng ta cần phải chú ý.
Tôi thấy rằng là đã đi giao thông là phải đi liên vùng, đi có thể là đi khắp cả nước, đi qua các địa phương, thậm chí đi ra quốc tế.
Chứ giao thông không thể cắt cứ được.
Cho nên khi mà chúng ta đã tạo điều kiện cho giao thông phát triển thì luồng xanh nó sẽ tạo sự kết nối của các địa phương.
Và nó đưa hàng hóa đến từng nhà, từng đơn vị, rồi nó lưu thông con người nữa.
Vì vậy cho nên là cái việc tạo luồng xanh rất tốt.
Tuy nhiên mỗi địa phương bây giờ do cái chức năng là đảm bảo an toàn trong mùa dịch.
Thì tôi nghĩ rằng là chức năng này là cũng chức năng bất khả kháng, cũng rất cần thiết.
Tuy nhiên là cái việc mà do cái việc mà hạn chế.
Cái Covid 19 mà chúng ta lại cát cứ quá nhiều, tăng quá nhiều cái thời gian hiệu lực của xét nghiệm.
Thế rồi xét nghiệm quá nhiều lần, thế rồi là lập quá nhiều chốt.
Rồi thời gian mà xét nghiệm quá lâu, vân vân.
Thì những cái đó nó ảnh hưởng đến cái việc tạo luồng xanh và gây ra nhiều cái bất lợi cho giao thông.
Bất lợi thứ nhất là gây ra ùn tắc giao thông.
Mà ùn tắc giao thông thì nó sẽ đưa đến là vấn đề là lây.
Nhiều hơn. Ùn tắc giao thông sẽ gây ra là mất thời gian và giảm cái doanh thu.
Rồi là xét nghiệm quá nhiều lần để tăng cái chi phí vấn đề là vận tải.
Và điểm nữa là có một số địa phương để đề ra các cái quy định khác.
Mang tính cát cứ, ví dụ như là phải là luân chuyển hàng.
Trung chuyển hàng chứ không được đi thẳng vào thành phố, đi vào tỉnh, thì điều đó còn gây ra cái việc.
Việc là chia cắt giao thông, chia cắt giao thông như vậy nó sẽ gián đoạn giao thông.
Gây ra bất lợi cho nền kinh tế và gây ra nó thậm chí nó còn gây ra cái việc là lây bệnh nhiều hơn.
Vâng ạ, như tiến sĩ vừa đề cập, đó là một trong những khó khăn, đó là cái việc chi phí tăng cao khi phải xét nghiệm.
Trên thực tế thì cũng đã có rất nhiều tài xế đã phải bỏ việc vì cái chi phí này đội lên quá cao.
Điều này thì cũng ảnh hưởng đến cái việc là tiêu thụ nông sản ở các địa phương, đặc biệt là ở miền Nam.
Và gần đây thì cũng có.
Cái ý kiến đề xuất cho rằng liệu rằng với những cái tài xế đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì được miễn việc xét nghiệm covid 19 hoặc là kéo dài hiệu lực của xét nghiệm âm tính này.
Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Tôi cho rằng là trong cái hoạt động kinh tế của xã hội thì chúng ta phải đánh giá đúng cái vai trò của giao thông.
Giao thông trước đây chúng ta gọi là giao thông phải đi trước một bước.
Thì trong cái việc chống dịch này thì một mặt chúng ta chống dịch nhưng mà do là mục tiêu kép.
Cho nên chúng ta vừa chống dịch.
Nhưng vừa phải đảm bảo kinh tế phát triển.
Mà kinh tế phát triển theo tôi phải chú ý đến là cái lưu thông hàng hóa và hành khách.
Nếu chúng ta cứ chỉ lo vấn đề là chống dịch mà quên đi cái giao thông là điều rất sai lầm.
Vì nếu giao thông không đến, không có thì hàng hóa sẽ không đến, lương thực thực phẩm không đến.
Vật tư rồi là các cái thiết yếu cho các nhà máy hoạt động sẽ không có và nền kinh tế sẽ đóng băng.
Vì vậy cho nên là đối với các nước hoặc là đấy đối với cái nền kinh tế.
Luôn là cái sản phẩm quý nhất và là một cái yêu cầu rất quan trọng để đảm bảo cái mục tiêu kép của chúng ta.
Vì vậy cho nên là đối với các cái lái xe, rồi đối với hoạt động giao thông.
Chúng ta phải tôn trọng cái quy trình phát triển của nó, quy trình hoạt động của nó.
Và theo tôi thì lưu ý là phải ưu tiên tiêm vaccine đối với cái lực lượng làm giao thông.
Họ là một trong những yếu tố đầu tiên cần được tiêm vaccine trước.
Và nếu người nào mà được tiêm vaccine hai mũi thì chúng ta sẽ giảm bớt các cái khâu mà kiểm tra kiểm soát đi.
Giảm bớt thời gian đi, giảm bớt số lần xét nghiệm đi.
Và như vậy thì chúng ta tạo ra cái lưu thông nó tốt hơn theo cái mong muốn và cái mục tiêu của Bộ Giao thông đề ra.
Vâng ạ, tôi nghĩ rằng thì các địa phương thì cũng luôn mong muốn có thể là dần dần phục hồi lại hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong đó thì có vận tải luồng xanh.
Tuy nhiên, trước cái tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay thì.
Cũng những cái băn khoăn lo ngại về việc dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn cũng là điều dễ hiểu mà thôi.
Vậy thì theo ông chúng ta cần có những cái giải pháp cụ thể như thế nào?
Các cơ quan chức năng cũng như là các địa phương vẫn lo lắng cái vấn đề là Covid.
Nó ảnh hưởng đến cái đời sống của người dân, đến tính mạng của người dân.
Đó là đúng.
Tuy nhiên ấy, thực tế đã chứng minh rằng là chúng ta không thể nào mà triệt tiêu toàn bộ Covid-19 được.
Vì vậy cho nên mong muốn là các địa phương, nhất là lãnh đạo các địa phương.
Rồi là các cái chủ trương chính sách để hướng về cái mục tiêu, tức là gì?
Là phải từng bước quen với cái từ ngữ rằng là phải sống chung với Covid.
Phải không ạ?
Chúng ta vẫn có thể là giữ được ở mức độ là kiềm chế được Covid.
Nhưng mà kinh tế vẫn phải phát triển.
Và nếu chúng ta tiêm được những vaccine cho một tỷ lệ cao của người dân.
Tỷ lệ cao những người làm vận tải, tỷ lệ cao các công nhân ở các nhà máy.
Thì chúng ta sẽ đưa đến vấn đề là giảm bớt cái tác động của Covid 19.
Và nếu có tác động thì cũng thấp thôi.
Vì vậy cho nên chúng ta có thể nói là sống chung với Covid 19.
Vì vậy cho nên là khái niệm là sống chung với Covid 19.
Thì tuy là một khái niệm mới nhưng mà nó rất cần thiết.
Để mọi người, nhất là những người lãnh đạo phải hiểu được điều đó.
Chúng ta chấp nhận rủi ro khi sống chung với Covid 19.
Nhưng mà không có một cách nào khác cả, vì chúng ta không tìm.
chúng ta chấp nhận rủi ro khi sống chung với covid mười chín

Tải luồng xanh thì mới đây Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành kế hoạch khôi phục hoạt động vận tải hành khách, trong đó thì có vận tải hành khách đường bộ.
Đây thực sự là một tin vui cho nhiều doanh nghiệp. Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải, trong vận tải hành khách đường bộ, để đảm bảo an toàn phòng dịch, Sở Giao thông Vận tải hai đầu tuyến.
Tham mưu UBND cấp tỉnh cho phép hoạt động lại tuyến cố định liên tỉnh, tần suất hoạt động. Tại địa phương, vùng có nguy cơ rất cao, lái xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng và có kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ bằng PCR.
Test kháng nguyên nhanh. Tại địa phương, vùng có nguy cơ trung bình và nguy cơ cao, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
lái xe taxi xe công nghệ dưới chín chỗ phải được tiêm đủ liều vaccine

bằng pcr hoặc test kháng nguyên nhanh
Tạo cái nguồn nhân lực cho các địa phương và chống được cái tác động của Covid. Vì vậy cho nên theo tôi, Bộ Giao thông phải là cái đầu mối chính, là cơ quan mà phải giám sát, được quản lý rồi chuyên ngành giao thông vận tải. Nó.

Sau đó là chúng ta có thể phục hồi dần dần về kinh tế, đúng không ạ?
Một lần nữa thì cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy đã tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn những chia sẻ của ông vừa rồi.